Ông Long, bảo vệ ở bãi gửi xe của một tòa nhà. Làn da đen sạm này chính là hậu quả của việc thường.
Xuyên phải làm ngoài trời nắng. Có những hôm, nhiệt độ ngoài trời lên đến 40, hơn 40 độ C, ông vẫn liên.
Tục phải dắt xe, sắp xếp lại xe ngay ngắn. Nếu mà đem nhiệt kế ra ngoài này nào, đo là 46 độ, 46 độ ngoài sân.
Nhưng mà trong khi là chúng tôi làm việc là trong người hầu như là mồ hôi ra đầm đìa hết. Rất là khắc.
Nhiệt nên là vất vả lắm. Tính chất công việc, trách nhiệm của chúng tôi là vẫn phải đảm bảo xe gọn.
Gà. Thời gian làm việc của chúng tôi là 12 tiếng trong ngày, hầu như là tới 10 tiếng đồng hồ ở ngoài trời.
Để chống chọi với cái nắng oi bức, ông Long luôn mang theo một chai nước sắn dây để giải nhiệt.
Cho cơ thể. Đây là thức uống được nhiều người lựa chọn trong mùa hè. Tôi uống.
rất là mát và nhiệt độ cơ thể lúc đang nóng mà uống nước này vào thì tự nhiên là có thể là nhiệt
độ giảm dần giảm dần và người dễ chịu hơn thời tiết nắng nóng làm cho mọi người có xu hướng tìm đến
Này vào thì tự nhiên là có thể là nhiệt độ giảm dần giảm dần và người dễ chịu hơn. Thời tiết nắng nóng làm cho mọi người có xu hướng tìm đến những đồ uống có tính mát.
Bột sắn dây vừa có tác dụng thanh nhiệt, vừa giúp giải độc cơ thể, ngăn ngừa mụn nhọt, rôm sẩy, làm mát da.
Rẻ là thức uống được nhiều người lựa chọn tại các quán nước. Và bột sắn này thì mẹ mình vào mùa hè thì.
Rất là hay nấu các món về bột sắn, như bột sắn thì có thể dùng để mình làm súp này, mình sử dụng để nấu.
Chè hay là mình sử dụng để uống pha trực tiếp với nước để uống giải nhiệt mùa hè. Nhà mình có.
Nhiều trẻ con, cho nên là mùa hè thì lúc nào mình cũng hay dự trữ một sắm dây ở trong nhà. Và bởi vì trẻ.
Con thì thường thường hay ăn linh tinh và hay nô nghịch vào mùa hè rất là nhiều. Thế cho nên là nó rất.
Hay bị nóng trong người. Bột sắn này thì rất là tốt trong có khi có công dụng giải nhiệt cơ.
Thể, thanh lọc cơ thể. Theo tính vị quy kinh của nó, sắn dây có vị ngọt, cay, lương tức là mát thì vào.
Vào hai kinh là kinh phế và kinh vị. Thế thì nó có tác dụng là thanh thanh nhiệt. Nó.
Tác dụng là phát tán phong nhiệt hay người ta gọi là thanh nhiệt giải biểu. Chỉ khát và sinh.
Tân. Chính cái tác dụng mà thanh nhiệt giải biểu này hay là chữa cảm mạo phong nhiệt thì nó có tác.
Dụng và nó có tác dụng chỉ khát sinh tân ấy, thì những cái trường hợp mà chỉ sinh tân tức là bù nước. Chỉ.
Khát là tránh cái tình trạng phiền khát trong bệnh nhân. Thế thì những người sử dụng sản phẩm.
Những người sử dụng sắn dây là trong trường hợp mà bị cảm mạo phong nhiệt thì sử dụng khá là hiệu.
Quả và nó cũng khá là gần gũi đối với những người dân Việt Nam chúng ta. Bột sắn dây có màu trắng.
Tinh, mịn, có tính hàn và được sử dụng để thanh nhiệt, giải độc, trị một số bệnh. Trong 100 g bột sắn.
Dây, protein chiếm 0,7 g, glucid 84,3 g, canxi 18 mg, sắt 1,5 mg. Theo Đông y học, bột sắn dây có tác.
Dụng rất phong phú. Những tác dụng tốt phải kể đến như thanh hạ nhiệt, cải thiện lưu lượng tuần hoàn não và.
Động mạch vành tim, hạ huyết áp, chống loạn nhịp tim, chống lão hóa, làm giảm đường huyết, điều hòa.
Rối loạn lipid máu, giải độc, bảo hộ tế bào gan, chống lão hóa và ung thư. Sắn dây là loại cây leo.
Có rễ phát triển thành những củ có trọng lượng và kích thước khá to. Củ sắn dây dài. Khi thu hoạch.
Chủ yếu lấy củ, phần lá và rễ có thể được sử dụng để làm thuốc chữa bệnh. Củ sắn dây chứa rất nhiều.
Chất dinh dưỡng, tinh bột, chất xơ, isoflavone, protein, lipid, glucid, các axit amin, flavonoid.
Trong đó, flavonoid là chất chống oxy hóa cao, tăng cường lưu thông máu, ngăn ngừa những triệu chứng.
Lão hóa sớm ở con người. Bột sắn dây là tinh chất được chắt lọc từ củ sắn mình dây leo. Trong Đông y, sắn.
Dây còn là vị thuốc với tên gọi là cát căn. Cát căn có vị ngọt, tính bình, có tác dụng giải cơ thoái nhiệt.
Sinh tân chỉ khát và dùng chữa biểu chứng miệng khát, nhức đầu, tả lị ra máu. Với thời tiết nóng bức.
Của mùa hè, chúng ta có thể làm nước uống sắn dây với chanh sẽ giúp giải khát và giải nhiệt rất tốt. Chúng ta chỉ cần.
Và nước lọc vào ly và khuấy đều cho bột sắn dây tan hoàn toàn. Sau đó, vắt một miếng chanh để lấy.
Nước cốt pha chung với ly sắn dây rồi khuấy đều. Khi uống cho thêm vài viên đá vào uống cùng. Sắn.
Dây có rất nhiều công dụng. Tuy nhiên khi dùng không đúng cách, bột sắn dây cũng gây những ảnh.
Hưởng đối với cơ thể. Vì thế cần lưu ý. Bột sắn dây giữ được nhiều dưỡng chất khi được uống sống.
Nhưng lại rất dễ khiến người bệnh gặp một vài tác dụng phụ như tiêu.
Chảy, đau bụng do tính hàn của bột sắn, nhất là đối với trẻ em. Do vậy, bột.
Sắn dây nên được ăn uống chín và không nên dùng quá một cốc một ngày. Nhiều người có thói quen ướp.
Hoa bưởi vào sắn dây, nhưng trên thực tế, hoa bưởi có thể gây giảm dược tính của bột sắn, cho nên từ.
Bỏ thói quen này sẽ tốt hơn. Phụ nữ mang thai 3 tháng đầu hoặc trong trường hợp bị động thai, tuyệt.
Đối không nên uống bột sắn dây, rất dễ gây sảy thai. Đối với những người khỏe mạnh cũng không nên lạm.
Dụng bột sắn dây quá nhiều, chỉ nên ăn uống một cốc mỗi ngày, nên ăn chín và cho một chút đường sẽ.
Dễ ăn và tốt cho hệ tiêu hóa hơn. Không nên uống nhiều đường gây hại cho sức khỏe.